Tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm xúc tiến thương mại và Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phối hợp cùng cơ quan đầu tư bang Selangor, Malaysia tổ chức hội thảo.
Cơ hội đưa hàng vào thị trường Malaysia. Tới dự có hơn 100 doanh nghiệp.
Thuộc nhiều lĩnh vực trên địa bàn thành phố.
Tại cuộc hội thảo, các chuyên gia đã chia sẻ thông tin về tổng quan thị trường Malaysia.
Tầm quan trọng cũng như điều kiện để đạt được chứng nhận Halal tại thị trường các nước Hồi giáo.
Cũng như giới thiệu đến các doanh nghiệp Việt Nam về Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh quốc tế Selago.
Dự kiến sẽ diễn ra vào trung tuần tháng 10 tới tại đất nước Malaysia.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan Việt Nam, trong năm
Tổng kim ngạch trao đổi thương mại song phương giữa Việt Nam và Malaysia đạt 11 tỷ 498 triệu đô la Mỹ.
Riêng trong tháng 4 năm 2019, hàng Việt Nam xuất khẩu sang Malaysia đạt 337,6 triệu đô la Mỹ.
Đưa kim ngạch xuất khẩu hàng hóa Việt Nam sang Malaysia trong 4 tháng đầu năm 2024.
Lên 1 tỷ 255 triệu đô la Mỹ. Các sản phẩm xuất khẩu chủ yếu gồm máy móc thiết bị và phụ tùng.
Máy vi tính, điện tử và linh kiện, điện thoại và linh kiện.